Liên quan đến vụ việc một bác sĩ công tác tại khoa lao Bệnh viện Đa khoa tỉnh Kiên Giang đuổi bệnh nhân về nhà.
Ngày hôm nay, Bộ Y tế đã yêu cầu Giám đốc Sở Y tế tỉnh Kiên Giang khẩn trương làm rõ thông tin.
Xác định rõ trách nhiệm, có hình thức xử lý nghiêm các tập thể cá nhân liên quan.
Theo quy định và công khai thông tin này cho các cơ quan truyền thông.
Trước đó ngày 4 tháng 3, trên mạng xã hội xuất hiện một đoạn clip quay lại cảnh bác sĩ Tạ Nam Ngạn.
Công tác tại khoa Lao, Bệnh viện Đa khoa tỉnh Kiên Giang yêu cầu người nhà đưa bệnh nhân ra về.
Vì cho rằng bệnh nhân này bác sĩ không điều trị được, nằm lại bệnh viện chỉ gây tốn kém tiền nhà nước.
Và làm khổ cho bác sĩ điều dưỡng.
Thậm chí bác sĩ Ngạn còn đưa thẻ đeo trên ngực áo của mình cho người quay clip xem.
Và khẳng định sẽ chịu trách nhiệm về lời nói của mình.
Ngay sau khi sự việc diễn ra, lãnh đạo Bệnh viện Đa khoa tỉnh Kiên Giang đã ký quyết định.
Tạm đình chỉ công tác 15 ngày đối với bác sĩ Ngạn để hội đồng kỷ luật của bệnh viện xác minh.
Và đề xuất hình thức xử lý đối với bác sĩ Ngạn.